Bình quân mỗi năm, Việt Nam sử dụng khoảng 100.000 tấn thuốc bảo vệ thực vật với tổng chi phí khoảng 700 triệu đô la Mỹ.
Những năm qua, công tác quản lý thuốc bảo vệ thực vật đã được siết chặt, loại bỏ hơn 1.000 thương phẩm có độc tính cao tồn dư trên nông sản.
Dù vậy, số lượng thuốc bảo vệ thực vật trong danh mục hiện nay được đánh giá vẫn còn đang mất cân đối, nhất là các loại thuốc bảo vệ thực vật trên cây lúa.
Thời gian qua, ngành nông nghiệp đã áp dụng các tiến bộ kỹ thuật, mô hình sản xuất thân thiện với môi trường.
Được triển khai nhân rộng đến nông dân như chương trình 3 giảm 3 tăng, 1 phải 5 giảm và mô hình công nghệ sinh thái, chương trình thâm canh lúa cải tiến.
Tuy nhiên, hiện nay vẫn còn tình trạng lạm dụng thuốc bảo vệ thực vật gây ảnh hưởng đến sức khỏe người sử dụng và môi trường.
Bên cạnh đó, vấn đề biến đổi khí hậu diễn biến ngày càng phức tạp, có thể làm sinh vật gây hại gia tăng, yêu cầu về an toàn thực phẩm và môi trường trong nước và các thị trường quốc tế ngày càng cao.
Các nước nhập khẩu dựng rào cản kỹ thuật gây khó khăn cho xuất khẩu nông sản, đòi hỏi ngành bảo vệ thực vật phải tiếp tục tái cơ cấu, đổi mới để thích ứng với tình hình mới. Thứ nhất là kiểm soát chúng ta phải giảm chung. Thứ hai chúng ta phải kiểm soát chặt cái thuốc nhập lậu qua biên giới. Vì cái khâu này nó sẽ một là nó sẽ ta không kiểm soát được số lượng, không kiểm soát được chất lượng và cũng không kiểm soát được quá trình ứng dụng đưa vào sử dụng. Do đó thứ nhất là đầu vào là ta phải siết thật chặt. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là phải chấn chỉnh lại cái mạng lưới bảo vệ thực vật, cung ứng thuốc bảo vệ thực vật, dứt khoát phải minh bạch, mà nhà nước phải quản lý cái chỗ này, cái công tác quản lý thông qua các chi cục.
Tại hội nghị định hướng công tác bảo vệ thực vật trong tình hình mới do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức ngày 15 tháng 5.
Các đại biểu khẳng định.
Quản lý tốt việc sử dụng các loại thuốc bảo vệ thực vật, phân bón đảm bảo sản xuất nông sản an toàn thực phẩm, cần đẩy mạnh việc liên kết chuỗi sản xuất và tiêu thụ.
Đặc biệt, cần đẩy mạnh việc tổ chức thu gom bao bì thuốc bảo vệ thực vật sau sử dụng để không gây ô nhiễm môi trường.